Các chuyên gia y tế Nga đang tiến hành kiểm tra chất lượng và độ an toàn của các máy thở trong hai bệnh viện trên.
Dù tình hình dịch COVID-19 đang ghi nhận nhiều diễn biến tích cực.
Tuy nhiên thì nhiều nước đã tiếp tục kéo dài các biện pháp phong tỏa nhằm hạn chế sự lây lan của virus.
Bộ Nội vụ Ả Rập Xê Út cho biết nước này sẽ tiếp tục áp đặt lệnh giới nghiêm trên toàn quốc trong 5 ngày lễ.
Eid al-Fitr từ ngày 23 tới 27 tháng 5 trong bối cảnh số ca lây nhiễm vẫn gia tăng.
Tháng trước, Ả Rập Xê Út đã nới lỏng lệnh giới nghiêm từ 9 giờ đến 17 giờ hàng ngày.
Trong khi các trung tâm thương mại và cửa hàng tại một số khu vực được phép mở cửa trở lại.
Còn tại Venezuela, Tổng thống Nicolas Maduro thông báo sẽ gia hạn các biện pháp phong tỏa đất nước thêm 30 ngày để bảo vệ người dân.
Trong khi đó, Hàn Quốc cũng không loại trừ khả năng tái áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
khi tiếp tục ghi nhận thêm hai mươi sáu ca nhiễm mới trong hai mươi bốn giờ qua
Giờ qua. Cục Quản lý xuất nhập cảnh và cư trú thuộc Bộ Tư pháp Nhật Bản cho biết cơ quan này sẽ gia hạn thời gian lưu trú thêm 3 tháng.
Cho những người nước ngoài có thị thực hết hạn vào tháng 7 năm 2020 nhằm giảm bớt tình trạng tắc nghẽn tại các quầy thủ tục do tác động của dịch COVID-19.
Biện pháp này được đưa ra trong bối cảnh người nước ngoài ở Nhật Bản, trong đó có những người không thể hồi hương.
Do nhiều nước siết chặt kiểm soát biên giới để phòng chống dịch covid mười chín.
Đổ xô tới các quầy làm thủ tục xuất nhập cảnh trên cả nước để làm thủ tục gia hạn thị thực.
Cảnh sát tỉnh Limpopo của Nam Phi hôm nay vừa khuyến cáo người dân địa phương cần hết sức thận trọng.
Sau khi ghi nhận việc 7 cá thể sư tử trưởng thành vừa thoát khỏi một trang trại thuộc tỉnh này.
Cảnh sát cho biết rạng sáng ngày hôm nay 13 tháng 5, đàn sư tử bao gồm 5 con cái và 2 con đực này.
Đã sổng chuồng chạy ra khỏi trang trại Ingogo Safari cách thủ đô Pretoria 400 km về phía đông bắc.
Nhiều người dân thông báo với cảnh sát rằng đã chạm mặt bầy sư tử này trong sáng nay.
Tuy nhiên, may mắn chưa xảy ra thương vong.
Chủ trang trại đang phối hợp với các cơ quan chức năng để truy lùng và bắt giữ đàn sư tử này.
Hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân về việc sổng chuồng của đàn sư tử.
Thưa quý vị, Facebook vừa cho biết sẽ tận dụng trí tuệ nhân tạo AI để sàng lọc những nội dung.
Bao gồm cả các ảnh chế meme mang tính hận thù trên nền tảng của mạng xã hội này.
Thông báo của Facebook cho biết công ty này đã tạo ra một cơ sở dữ liệu gồm 10.000 ảnh chế, meme.
Để đào tạo AI nhận diện và loại bỏ những nội dung mang tư tưởng hận thù trên nền tảng Facebook.
Ngoài ra, công ty này cũng mời các nhà nghiên cứu tham gia phát triển các thuật toán cải tiến.
Nhằm phát hiện những thông điệp trực quan mang tính hận thù.
Theo Facebook, các hệ thống tự động và AI rất hữu ích trong việc phát hiện các nội dung cực đoan.
Trong nhiều ngôn ngữ khác nhau, cũng như phân tích nội dung văn bản được chèn trong hình ảnh và video.
Trong 3 tháng đầu năm nay, Facebook đã gỡ bỏ khoảng 9,6 triệu bài đăng do vi phạm chính sách.
Ngôn từ kích động thù hận, trong đó 4,7 triệu nội dung liên quan sự thù ghét có tổ chức.
Thưa quý vị, đại dịch COVID-19 đã lây nhiễm, tác động đến loài người với quy mô và tác hại chưa từng có.
Mặc dù sự tấn công vào sức khỏe con người của virus SARS-CoV-2 có thể chỉ là tạm thời.
Nhưng sự biến động về chính trị, kinh tế mà nó gây ra có thể kéo dài nhiều thế hệ.
Hướng tới một tương lai xanh hơn, đó là lời kêu gọi cũng như mục tiêu phát triển của thế giới.
Thời kỳ hậu Covid-19 với một nỗ lực bảo vệ môi trường nhằm giảm thiểu tối đa những tác động xấu của dịch bệnh.
Sẽ rất khó có chuyện thế giới trở về như trước đây sau đại dịch COVID-19.
Bởi hệ lụy của dịch bệnh này là rất nghiêm trọng.
Lời cảnh báo trên được các thị trưởng đại diện cho khoảng 750 triệu dân trên toàn thế giới.
Đưa ra trong cuộc họp trực tuyến mới đây để bàn về các biện pháp khôi phục kinh tế thời kỳ hậu COVID-19.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh đến những nỗ lực bảo vệ môi trường để giảm thiểu tối đa những tác động xấu của dịch bệnh.
Một nửa các biện pháp hiện đang được tiến hành sẽ phải giữ nguyên để bảo vệ chúng ta khỏi một cuộc khủng hoảng tiếp theo.
Lần này chúng ta sẽ cần có một thỏa thuận mới đòi hỏi sự cải cách sâu rộng nhằm khôi phục lại cuộc sống.
Thúc đẩy sự bình đẳng, ngăn chặn các cuộc khủng hoảng mới về kinh tế, y tế và biến đổi khí hậu.
Hưởng ứng tuyên bố của thị trưởng thành phố New York, nhiều thị trưởng khác đã công bố một loạt các biện pháp.
Nhằm ủng hộ việc cắt giảm khí thải carbon, giúp duy trì sự phục hồi của môi trường một cách bền vững.
Tại London, Anh, thị trưởng Sadiq Khan nhấn mạnh ông quyết tâm xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn thời kỳ hậu COVID-19.
Theo đó, ông đã công bố một kế hoạch mở rộng không gian cho cả người đi xe đạp và khách bộ hành trên khắp thủ đô.
Trong một nỗ lực nhằm khuyến khích du lịch xanh và bền vững, cũng như ngăn ngừa việc sử dụng xe hơi quá mức.
Khiến tình trạng ô nhiễm trở nên nghiêm trọng hơn sau khi lệnh phong tỏa được dỡ bỏ.
Covid-19 đã phơi bày sự bất bình đẳng và những lỗ hổng lớn đối với nền kinh tế của chúng ta.
Khiến nhiều người bị đẩy ra rìa xã hội.
Chúng ta cần chấp nhận một chuẩn mực thế giới mới với một động lực mới nhằm giải quyết nhanh chóng tình trạng khẩn cấp về môi trường hiện nay.
Trước đó, thị trưởng các thành phố ở châu Âu, Mỹ và châu Phi đã tổ chức cuộc họp trực tuyến.
Và đi đến thành lập nhóm công tác về kinh tế C40 có trách nhiệm điều phối những nỗ lực nhằm vạch ra các kế hoạch giảm khí thải carbon.
và hướng tới hồi phục kinh tế một cách bền vững sau đại dịch.
Nhiều chính trị gia đầy quyền lực sẵn sàng hợp tác với nhau và cùng khẳng định rằng.
Việc khôi phục nền kinh tế xanh là cực kỳ quan trọng.
Chúng tôi đang đề cập việc thành lập một quỹ chung, trong đó các thị trưởng sẽ cùng đóng góp để thúc đẩy việc sử dụng các phương tiện sử dụng điện.
Các loại xe đạp cũng như ủng hộ việc xây dựng các tòa nhà thân thiện với môi trường.
Tuyên bố của C40 cảnh báo sự hồi phục sau dịch bệnh COVID-19 sẽ không đồng nghĩa với việc cuộc sống trở lại như trước đây.
Bởi thế giới đã sẵn sàng cho mục tiêu kiểm soát sự nóng lên của trái đất dưới ngưỡng 3 độ C.
Mức được đánh giá là sẽ gây ra khủng hoảng nghiêm trọng về biến đổi khí hậu trên toàn cầu.
Tuyên bố cũng kêu gọi cần tiến hành những hành động khẩn cấp về môi trường nhằm thúc đẩy đà khôi phục về kinh tế và tăng cường bình đẳng xã hội.
Thông qua việc ứng dụng công nghệ hiện đại và việc sáng tạo ra những ngành công nghiệp mới cùng nhiều dạng công việc mới.
Nhóm công tác C40 cam kết sẽ hỗ trợ các thị trưởng và lãnh đạo thành phố trong nỗ lực hồi phục kinh tế thời hậu COVID-19.
Theo hướng tiến đến tương lai chứ không phải là quay lại quá khứ.
Những nguyên tắc mà chúng tôi vạch ra sẽ hướng nỗ lực của chúng tôi vào việc phát triển một chuẩn mực mới, xanh hơn, lành mạnh hơn và thịnh vượng hơn cho mọi người.
Có thể nói, cuộc khủng hoảng đại dịch COVID-19 sẽ cho ta cơ hội để nhìn lại cách mà chúng ta đã đối xử với môi trường sống của chúng ta như thế nào.
Ở một khía cạnh nào đó, sự lây lan có tính hủy diệt của virus SARS-CoV-2 đã cho thấy thế giới có thể làm gì để đoàn kết và hành động cùng nhau vì lợi ích chung.
Và đến đây thì bản tin GMT cộng 7 tối nay cũng xin được khép lại.
thân ái chào tạm biệt
thân ái chào tạm biệt